họp báo thông tin về tình hình công tác phòng chống dịch trên địa bàn
Phòng mà bệnh nhân H từng được đưa đến đây điều trị, sau đó chuyển xuống Cần Thơ. Kết quả, hơn 30 trường hợp mắc COVID-19. Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang họp báo thông tin về tình hình công tác phòng chống dịch trên địa bàn. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang Nguyễn Văn Mười cho biết.
Đến nay, tỉnh đã ghi nhận hơn 15.000 F.
Trong đó, qua 4 lần tầm soát trong cộng đồng, từ 18 tháng 8 đến mùng 10 tháng 10.
Tiền Giang đã bóc tách hơn 2.700 ca F đưa đi điều trị.
Số ca tử vong của Tiền Giang là 380.
Tại cuộc họp, một số vấn đề đã được nêu ra.
Việc Tiền Giang vẫn áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Mà theo doanh nghiệp và người dân là quá cắt gao.
Trong đó vẫn áp dụng hình thức sản xuất ba tại chỗ.
Đặc biệt mới đây, 19 doanh nghiệp FDI tại Tiền Giang.
với số lượng hàng chục ngàn lao động vừa gửi thư đến Thủ tướng cho rằng.
Việc Tiền Giang một mình đi một đường khiến cho doanh nghiệp và người lao động rất khổ sở.
Trưởng ban quản lý các khu công nghiệp của tỉnh Tiền Giang Nguyễn Nhật Trường cho biết.
Từ ngày 15 tháng 7, Tiền Giang đã thực hiện phương án ba tại chỗ.
Giai đoạn đầu triển khai, có 71 trên 186 doanh nghiệp thực hiện phương án ba tại chỗ.
Giai đoạn này do virus chủng delta siêu lây nhiễm.
Và ý thức công tác tổ chức của doanh nghiệp còn sơ khai.
Ý thức, nhận thức của người lao động chưa đúng đắn về phòng chống dịch và chủng delta.
Nên dịch bùng phát tại gần 10 doanh nghiệp với khoảng 1.000 người, ông Trường nói.
Vẫn theo ông Trường, sau đó Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang ban hành bộ tiêu chí tạm thời.
Để phù hợp với tình hình thực tiễn, bối cảnh phòng chống dịch.
Từ ngày năm tháng 8, Tiền Giang đã cho tiếp tục hình thức sản xuất ba tại chỗ cho đến nay.
Hiện có 76 trên 186 doanh nghiệp tham gia thực hiện phương án ba tại chỗ.
với hơn 17 người.
Theo ông, từ ngày 5 tháng 8 đến nay, không có f trong các doanh nghiệp.
Điều này chứng minh việc xây dựng kế hoạch và thực hiện rất đúng đắn.
Doanh nghiệp cũng không bị đứt gãy chuỗi cung ứng.
Liên quan đến các giải pháp kiểm soát dịch bệnh tại Phú Thọ.
Khẩn trương điều tra, quyết liệt truy vết, xét nghiệm nhanh chóng, khoanh vùng hợp lý.
Đó là những biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19.
Đang được triển khai tại tỉnh Phú Thọ.
Sau thời gian dài không có ca nhiễm cho cộng đồng.
Dịch covid mười chín đã bùng phát trở lại ở Phú Thọ.
Với số ca nhiễm SARS cov hai cao và chưa xác định được nguồn lây.
Nguy hiểm hơn là dịch bệnh đã xâm nhập vào bệnh viện, trường học và khu công nghiệp.
Ông Bùi Văn Quang, Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Phú Thọ cho biết.
Dịch covid mười chín đang diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Trước mắt để hạn chế lây lan, sớm phát hiện ca mắc mới.
Tỉnh ưu tiên phân bổ các bộ kit xét nghiệm nhanh.
Cho bốn địa bàn có các chùm lây nhiễm là thành phố Việt Trì, thị xã Phú Thọ, huyện Lâm Thao và Phù Ninh.
Tiến hành xét nghiệm cho toàn bộ cán bộ, công chức, viên chức của các cơ quan, đơn vị và người dân ở thành phố Việt Trì.
Và xét nghiệm cho toàn bộ công nhân, lao động tại các khu, cụm công nghiệp có nguy cơ cao như Thụy Vân, Bạch Hạc, Tử Đà.
Ông Bùi Văn Quang cũng yêu cầu các địa phương đảm bảo cung ứng đầy đủ nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân.
Đặc biệt là tại thành phố Việt Trì.
Xây dựng kế hoạch cung ứng, lưu thông hàng hóa với các địa phương.
Lực lượng quản lý thị trường cần tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để đầu cơ, găm hàng, tăng giá bất hợp lý.
Tỉnh ưu tiên phân bổ vaccine cho thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao và Phù Ninh.
Khi có vaccine khẩn trương tiêm phủ toàn bộ dân số trong độ tuổi tiêm chủng tại các địa phương đã có nguy cơ cao.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín tỉnh Phú Thọ, trong một vài ngày tới, số ca mắc COVID mười chín có thể sẽ tăng lên.
Tỉnh yêu cầu các địa phương tiếp tục giám sát chặt chẽ các trường hợp người dân ra vào tỉnh theo quy định.
Quản lý chặt chẽ các khu vực phong tỏa để tránh tình trạng lây nhiễm chéo cho khu cách ly.
Với các trường hợp F1, F2 có đủ điều kiện, ngành y tế hướng dẫn người dân cách ly y tế tại nhà.
Những trường hợp không đủ điều kiện thì sẽ chuyển về bệnh viện giã chiến của tỉnh, huyện.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Hồ Chí Minh đang trong thời điểm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thế nhưng Nguyễn Thị Luyến vẫn tìm cách đi xe khách về Hà Nam, sau đó trốn cách ly, khai báo gian dối.
Ngày 21 tháng 10, Công an tỉnh Hà Nam cho biết, đơn vị đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Thị Luyến, sinh năm 1986, ngụ tại xã Hợp Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Được quy định tại khoản 2, điều 295 Bộ luật hình sự.
Theo Công an tỉnh Hà Nam, ngày 23 tháng 8, Luyến biết rõ tp hcm đang là vùng có dịch covid mười chín.
Và đang áp dụng chỉ thị 16 cttg nhưng vẫn tìm cách đi xe khách về Hà Nam, không tuân thủ các quy định về cách ly y tế.
Khi về tới địa phương, nếu không đến cơ quan y tế, chính quyền địa phương để khai báo y tế theo quy định.
Mà đi tìm nhà trọ để thuê ở.
Khi chủ nhà trọ yêu cầu phải có giấy xét nghiệm sars cov hai.
Luyến đến một phòng khám ở thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Để làm xét nghiệm.
Khai báo gian dối là từ Nam Định về.
Trong vòng mười bốn ngày qua, không qua vùng dịch, không tiếp xúc với người về từ vùng dịch.
Trong khoảng thời gian trở về Hà Nam, Luyến đã tiếp xúc với gần 75 người F1.
Sau đó, Luyến được xác định mắc covid mười chín.
Việc khai báo gian dối đã khiến hàng chục trường hợp F1 này phải đi cách ly tập trung, khử khuẩn.
Làm phát sinh chi phí lên đến hàng trăm triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trong 24 ca dương tính với COVID-19 ở Quảng Bình.
Được ghi nhận, có 13 ca là công dân trở về từ các tỉnh thành phố phía Nam.
Và 11 trường hợp là F1 của người trở về từ miền Nam.
Ngày 21 tháng 10, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình cho biết.
Trong 24 giờ qua, tính từ 6 giờ ngày 20 tháng 10 đến 6 giờ ngày 21 tháng 10.
Tỉnh này ghi nhận 24 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Theo đó, trong các ca dương tính mới được ghi nhận.
Có 13 ca là công dân trở về từ các tỉnh thành phố phía Nam.
Và 11 trường hợp là F1 của người trở về từ miền Nam.
Đã dương tính với virus SARS cov hai.
Hiện 24 trường hợp F nói trên được đưa vào các cơ sở điều trị covid mười chín của tỉnh Quảng Bình.
Để tiến hành cách ly, điều trị.
Lực lượng chức năng nhanh chóng tiến hành điều tra dịch tễ, truy vết các trường hợp liên quan.
Với 24 ca mới ghi nhận đã nâng tổng số ca bệnh trên toàn tỉnh Quảng Bình từ trước đến nay.
Lên tới 1.897 ca.
Trong đó có 1 800 ca đã khỏi bệnh, xuất viện.
Ca đang điều trị.
Thời gian gần đây, nhiều người dân Quảng Trị.
Các tỉnh phía Nam trở về Quảng Trị.
Dù đã được tiêm vaccine vẫn bị buộc cách ly tập trung.
Vậy lãnh đạo tỉnh Quảng Trị trả lời thế nào về vấn đề này?
Theo phản ánh từ những người dân đã trở về tỉnh.
Họ đều đã được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Ít nhất là một mũi.
Tuy nhiên, khi về đến địa phận Quảng Trị.
Họ vẫn bị cán bộ y tế yêu cầu phải cách ly tập trung.
Ông Võ Văn Hưng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
kiêm trưởng ban phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Quảng Trị cho biết.
Tỉnh đã có ban hành hướng dẫn triển khai.
những nội dung của nghị quyết một trăm hai mươi tám
Theo như hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, trong những nội dung được hướng dẫn.
Tỉnh này vẫn phải thực hiện cách ly tập trung.
Với người từ các tỉnh phía Nam về.
Dù đã được tiêm vaccine.
Lý do là sau khi Bộ Y tế ban hành.
hướng dẫn thực hiện nghị quyết một trăm hai mươi tám
thì bộ cũng đã ban hành tiếp văn bản số tám nghìn bảy trăm mười
Về việc giám sát người về từ các khu vực có dịch covid mười chín.
Văn bản này do Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên ký.
Và có nội dung giao cho Ủy ban nhân dân các tỉnh theo dõi chặt chẽ.
Người về địa phương từ các địa phương.
Dịch covid mười chín vừa hết giãn cách.
Nhất là các địa phương có số ca mắc covid mười chín cao.
Thực hiện xét nghiệm và căn cứ tình hình địa phương.
Để tổ chức cách ly phù hợp.
Cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà.
Hiện tỷ lệ dương tính từ những người.
Về từ các tỉnh phía Nam đang khá cao.
Kể cả những người đã được tiêm vaccine.
Nên tỉnh chủ trương cách ly tập trung.
Người đã tiêm vaccine để giảm nguy cơ.
Lây lan ra cộng đồng.
Và vẫn thực hiện đúng theo văn bản mới nhất của Bộ Y tế.
Ông Hưng nói.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại,
Tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan.
Vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Với sứ mệnh của mình, chúng tôi luôn nỗ lực.
Đưa những thông tin mới nhất về dịch bệnh.
Đến tất cả quý vị để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi cũng rất mong nhận được.
Những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.